Bằng nguồn ngân sách của chính phủ cùng sự chung tay giúp đỡ của các doanh nghiệp.
Trong hơn một năm qua, tỉnh Đắk Lắk đã xây mới sửa chữa hàng trăm ngôi nhà đại đoàn kết.
Nhà tình nghĩa, tình thương cho các hộ nghèo, đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng sâu vùng xa trong tỉnh.
Đây là điểm tựa vững chắc để bà con nỗ lực làm ăn vươn lên thoát nghèo bền vững.
Lấy nhau được hơn 13 năm và đã có bốn người con.
Nhưng vợ chồng anh Ilio Adreng và chị Drit Eban ở buôn Ea Mấp, thị trấn Eapok, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Vẫn không cất nổi ngôi nhà để ở.
Năm 2017, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Cư Mờ Ga và thị trấn Eapok hỗ trợ 50 triệu đồng.
Các anh em người thân hỗ trợ thêm để gia đình anh xây được ngôi nhà có diện tích rộng 42 m hai khang trang sạch đẹp.
Trước đây tôi thấy rất cực khổ, ở trong nhà cổ rách, với lại con thì đông.
Tôi rất mừng khi được có nhà nước giúp đỡ cho tôi 50 triệu xây nhà mới, đón Tết năm mới.
Tôi cũng thấy rất vui, tôi cảm ơn Đảng, Nhà nước.
Còn đây là ngôi nhà của vợ chồng anh Nguyễn Ngọc Tài và chị Nguyễn Thị Thúy Thanh.
Ở tổ dân phố 4 thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mờ Ga.
Hoàn cảnh của anh Tài, chị Thanh khá đặc biệt.
Cả hai vợ chồng đều bị câm và gặp nhau nên vợ thành chồng ở trường Tình Thương, thành phố Buôn Ma Thuột.
Từ nguồn quỹ vì người nghèo của huyện Cư Mờ Ga và quỹ tàn tật thị trấn Quảng Phú hỗ trợ 50 triệu đồng.
Kết hợp với số tiền hai bên gia đình giúp đỡ, anh chị xây dựng được ngôi nhà khang trang trị giá 200 triệu đồng.
Từ ngày chuyển về ở trong ngôi nhà mới khang trang, ấm cúng, đến nay anh chị rất vui mừng.
Có thể nói đến nay thì.
Từ tháng 6 năm 2012 đến nay thì đã vận động được là 8 tỷ 7 và trong đó thì đã xây được là 403 căn nhà đại đoàn kết.
Trong đó kể cả tức là xây mới và sửa chữa.
Gia đình nói chung là rất phấn khởi, vui mừng thấy đã có những cái sự quan tâm, chia sẻ.
Ngoài cái chính sách chủ trương của Đảng, Nhà nước thì đây là cái quan tâm chia sẻ của cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức.
Cũng như cộng đồng các dân tộc của huyện nhà.
Theo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Đắk Lắk, từ đầu năm 2017 đến nay, từ nguồn quỹ vì người nghèo của tỉnh.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh cùng các cơ quan đơn vị, doanh nghiệp và nhân dân đã hỗ trợ xây mới gần 180 nhà.
Và sửa chữa hàng trăm ngôi nhà cho hộ nghèo.
Với tổng kinh phí hơn 4,5 tỷ đồng. Qua đó đã giúp nhiều hộ nghèo sớm ổn định cuộc sống, từng bước vươn lên thoát nghèo.